Mà gia đình có thích bằng ấy ạ, chị quay lại trung tâm, trung tâm làm hết luôn cho chị cũng được. Kể cả nếu mà gia đình có thích bằng ấy ạ, chị quay lại trung tâm, trung tâm làm hết luôn cho chị cũng được. Chẳng có vấn đề gì. Quan trọng là chị dạy có tốt hay không. Không có bằng cấp sư.
em ơi chị chơi cho mai hôm qua đọc hai trăm linh chuyển khoản tám trăm linh xem ạ
Đã có trung tâm lo giấy tờ bằng cấp, thủ.
Thủ tục pháp lý nếu phụ huynh hỏi.
Sau khi thuyết phục.

vâng chị ơi chị nhận được chưa sao không thấy nói gì được

Thành công, chúng tôi có gọi để xác nhận với bên trung.
Tâm. Alo, dạ vâng, em chào chị ạ. Chị.
Ơi, hôm qua em có đến ký hợp đồng giao.
em đi hỏi là tiền bên chị đã nhận được chưa ấy ạ
Vẫn chưa nhận được câu trả lời về số tiền mới chuyển. Chúng tôi gọi.
Thêm lần nữa để xác nhận.
Vâng, chị ơi, chị nhận được chưa, sao không thấy nói gì rồi? Em ơi, từ từ để em, bên chị đang đông khách ở đây lắm. Để bên chị đánh dấu thông tin của em, tầm trưa bên chị mới gọi lại để báo thông tin cho em chứ. Phải từng bạn một chứ. À, tức là cái thì em mới hỏi là tiền chị bên chị đã nhận được chưa ấy ạ? Em vừa gọi cho chị là gì? À, chị nhận được rồi, chị vừa bảo em là chị nhận được rồi mà. Thế lúc nào chị gọi lại ạ? Tầm trưa, à, từ giờ đến trưa 12 rưỡi chị sẽ alo cho em nhé. 14 giờ.
Chiều cùng ngày, chúng tôi gọi lại thì người của trung tâm lại đưa ra lý do.
Chưa liên lạc được với phụ huynh nên phải đợi.
Chị chưa hẹn được, hẹn được phát chị gọi luôn rồi nhưng mà chưa hẹn được. Đó là bây giờ em chuyển tiền xong này, bác. Thế
Họ phải liên hệ.

giờ này giờ kia thì chị sẽ gọi lại
Nếu chị gọi là gọi ghi thông tin của em rồi gì?
Rồi cái này ok rồi nha. Thế.
Em lại tưởng là hôm trước là có lớp rồi nhưng mà chưa có địa chỉ thôi chứ ạ?
Có lớp rồi.
Nhưng bây giờ mình phải hẹn lịch gia đình.
Chẳng hạn như bên anh ấy, lớp thì chẳng hạn em nộp tiền này.
Biết tên em này, giới thiệu em như nào này.
Thì bắt đầu văn phòng sẽ gọi gia đình.
Gia đình để nhiều gia đình người ta bảo ok.
Tối chị xếp lịch hoặc ngày mai chị xếp lịch.
Chị báo lại thì vẫn phải đợi đến ngày mai chứ không phải là.
Gọi phát.
em hiểu chưa

Hiểu chưa? Còn nhiều gia đình có thể tối nay luôn. Có là được lúc nào thì bên anh sẽ báo luôn cho em nhé.
Dù đã nộp đủ 1 triệu đồng tiền cọc.
Nhưng chúng tôi vẫn phải chờ đợi.
Từ đây bắt đầu xuất hiện những câu hỏi.
Về chất lượng của trung tâm gia sư này.
Ngay buổi đầu tiên đến với trung tâm.
Trao đổi ký hợp đồng.
Chúng tôi được chắc chắn phân dạy học.
Tại một lớp có địa chỉ gần chợ Bưởi.
Sau 6 ngày ký hợp đồng.
Chúng tôi tìm đến trung tâm một lần nữa.
Để hỏi về lớp dạy thêm.
Mà chúng tôi đã ký hợp đồng.
Thì câu trả lời cũng không có gì mới hơn.
So với những cuộc gọi lần trước.
Lần gặp thứ hai tại trung tâm.
Có rất nhiều bạn gia sư đến tìm việc.
Và cũng là những lời tư vấn.
Về ký hợp đồng.
Khi hỏi về hợp đồng đã ký ngày 1 tháng 8.
Của chúng tôi.
Thì người này vẫn chưa đưa ra những địa chỉ lớp học.
Mà chúng tôi đã ký hợp đồng.
Và luôn tìm cách.
Né tránh đưa thông tin về lớp học này.
Và đưa ra những lớp học khác.
Ngoài khả năng của gia sư khi đăng ký đi dạy.
Chị đóng từ 200 cho.

hai trăm linh chuyển khoản thêm tám trăm linh
là đủ tiền một triệu đúng không

1 triệu đúng không? Vâng. Chị là.
Dạy từ lớp 1 đến lớp 3 à? Vâng. Ơ, thì cái lớp này là chị quản lý nên em chưa giao cho chị.
Hôm trước đấy chị bảo là cái nhà đấy có rồi mà.
Chỉ cần hỏi địa chỉ.
Vâng, thì cái đấy là thường là đối với lớp giáo viên ý.
Thì bên em thì là sẽ là chị quản lý, chị hẹn lịch.
Còn em thì chỉ là hẹn đối với các bạn sinh viên thôi.
Thế khoảng bao lâu nữa thì có lớp cho anh Chư?
Em thấy bị lâu quá.
Nếu lâu quá thì có thể cho em rút đặt cọc được không ạ?
Sau 1 tháng 20 ngày nếu không có lớp.
Giao cho chị.
Thì bên em mới hoàn lại 100% phí.
Vậy là những điều khoản trong hợp đồng.
Đã cho thấy sự bất lợi cho những người muốn đi làm gia sư.
Tại trung tâm này.
Tuy nhiên, nếu chú ý ở bản hợp đồng.
Chúng ta có thể nhận thấy.
Ở bảng trung tâm có tên trung tâm.
Sư Hà Nội.
Tuy nhiên, bản hợp đồng lại đứng tên.
Một trung tâm gia sư HM.
Sau 15 ngày từ ngày ký hợp đồng.
Chúng tôi vẫn chưa nhận được lớp.
Để đi gia sư theo như lời quảng cáo lúc ban đầu.
Là sau khi cọc đầy đủ số tiền.
Sẽ hẹn phụ huynh để chúng tôi đi dạy.
Vậy bản hợp đồng này là như thế nào?
Tiếp theo những chiêu trò đó là gì?
Những hứa hẹn của trung tâm gia sư.
Có trở thành hiện thực?
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Chúng tôi sẽ làm rõ những thông tin này.
Vượt qua quãng đường gần 100 km.
Từ đi chợ mua rau như nào, chọn các loại rau ra làm sao, rau nào thì phù hợp.
Và cách về nhặt rau như thế nào.
Tại vì tôi vẫn nhớ khi con tôi còn bé thì những cái đấy đơn giản nhưng mà đứa trẻ sẽ học sẽ rất thích.
Và thậm chí đến lúc nó nấu ăn cái món đấy ra thì nó tự hào rằng là nó đã tham gia vào trong cái quá trình đấy.
Nó biết cách làm cái đấy.
Chẳng hạn. Còn trẻ lớn hơn thì chúng ta hướng dẫn dạy cho trẻ những cái điều khác lớn hơn.
Thiếu tương tác với con cái, buông lỏng quản lý các thiết bị điện tử thông minh.
Để các con tự do khám phá, tiếp xúc với các nội dung thiếu lành mạnh trên các không gian mạng.
Đã trở thành vấn đề của nhiều bậc cha mẹ mỗi khi hè về.
Trong những động thái nhằm cải thiện sự gắn kết giữa con cái và cha mẹ.
Thì nhiều phụ huynh mắc phải sai lầm nghiêm trọng khi cho rằng.
Chiều con, đáp ứng những sở thích và yêu cầu của con cái sẽ khiến chúng ngoan ngoãn, nghe lời.
Tuy nhiên, đó lại chính là con dao hai lưỡi.
Bởi khi chúng ta không thực sự kiểm.
Soát được hành vi của con cái.
Thì những hệ quả xấu từ việc lạm dụng thiết bị điện tử thông minh.
Sẽ khiến lũ trẻ đánh mất tuổi thơ là điều khó tránh khỏi.
Trong thực tế thì nó đã đe dọa thêm cái khả năng.
Biến các em đã có thêm những cái niềm say mê.
Những cái thú vui.
Mà không giúp ích được một cách tích cực cho cái việc học hành, rèn luyện và.
Phát triển bình thường.
Mà có xu hướng lại đặt ra thành cái mối lo mới.
Bố mẹ con thì đi làm về muộn.
Còn ông bà con thì lúc nào cũng bận việc.
Em con thì vẫn chưa biết gì cả.
Nên là ở nhà con không có gì chơi nên con chơi máy.
Cấm hẳn thì rất là khó theo tôi nghĩ.
Thế nhưng mà chúng ta nên hạn chế.
Hạn chế thứ nhất bởi vì là nó ảnh hưởng đến sức khỏe của các con.
Về khi mắt các con nhìn nhiều.
Và thế thì cũng sẽ ảnh hưởng đến mắt.
Cái thứ hai là chúng ta cần đảm bảo an toàn cho trẻ.
Bởi vì có rất nhiều những cái chương trình.
Hay là những cái clip mà có những cái nội dung phản cảm.
Hay là không an toàn, thậm chí đẩy con vào các cái rủi ro.
Điều đó đặc biệt quan trọng trong thời đại mà dường như chúng.

chúng ta đã tạo ra quá nhiều giá trị ảo

Sẽ chẳng có gì tuyệt vời hơn khi những bậc cha mẹ thay đổi tư duy áp đặt.
Rũ bỏ những kỳ vọng quá mức về năng lực của trẻ.
Để chúng được sống hồn nhiên, vô tư.
Đồng thời trải nghiệm thế giới xung quanh.
Bằng lăng kính trong trẻo mà chúng ta vẫn thường gọi đó là tuổi thơ.